Liên quan đến diễn biến dịch COVID-19 tại Bệnh viện Bạch Mai, phóng viên của chúng tôi đã có cuộc trao đổi với ông Nguyễn Quang Tuấn.
Giám đốc Bệnh viện Bạch Mai để thông tin chi tiết về tình hình dịch bệnh.
Vâng, xin chào ông ạ. Thưa ông, hiện nay đang có 4 ổ dịch lớn trên cả nước đang tập trung khoanh vùng xử lý.
Bệnh viện Bạch Mai được coi là ổ dịch xâm nhập, vậy thưa ông, ông có thể cho biết tình hình hiện nay tại bệnh viện đang được kiểm soát và xử lý như thế nào không ạ?
Ở Bạch Mai thì xuất hiện ca đầu tiên dương tính cách đây 10 ngày vào ngày 18 tháng 3.
Ngay lập tức thì bệnh viện Bạch Mai đã phòng chống dịch, cách ly bệnh nhân và cách ly khu vực mà có bệnh nhân nằm điều trị, tẩy trùng và tiến hành các cái biện pháp cần thiết khác.
Tuy nhiên đến 23 giờ ngày hôm qua thì xuất hiện thêm bệnh nhân thứ ba và thứ tư nữa.
Chính vì thế mà chúng tôi đã tiến hành đóng băng bệnh viện.
Tức là nội bất xuất, ngoại bất nhập để đảm bảo sự an toàn cho người dân ở trong thành phố cũng như an toàn cho người bệnh nhân và nhân viên y tế ở trong bệnh viện.
Vâng, vậy thì tình trạng hiện nay của các ca bệnh mắc Covid tại Bệnh viện Bạch Mai thì như thế nào ạ?
Thưa ông? Tất cả các bệnh nhân chúng tôi chuyển đi Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương 2.
Thì hiện tại thì các bệnh nhân tương đối ổn định và chưa có những cái diễn biến phức tạp mà đáng quan ngại.
Các bệnh nhân cũng như số lượng các nhân viên y tế mà hiện nay đang phải cách ly tập trung trong đó thì cái số lượng cũng khá lớn phải không ạ?
Vậy thì cái việc ăn ở sinh hoạt của họ thì như thế nào ạ?
Thưa ông? Hiện nay thì chúng tôi có khoảng 1.400 nhân viên y tế và khoảng gần 800 bệnh nhân.
Ngoài ra còn các nhân viên phục vụ khác khoảng 2.500 người.
Vừa rồi chúng tôi đã chuyển hơn 700 người nhà bệnh nhân.
Đi cách ly tập trung ở khu vực Láng Hòa Lạc.
Tuy nhiên thì các bệnh nhân, nhân viên y tế và những người làm việc ở trong bệnh viện Bạch Mai đã được bố trí ăn ở và đặc biệt là suất ăn tương đối là đảm bảo.
Bởi vì cái dịch cúm đã đánh thẳng vào nhà ăn của bệnh viện.
Do vậy cái nơi mà chế biến món ăn đã bị đóng cửa và cách ly toàn bộ.